Tối ngày 12 tháng 1 tại thành phố Đà Nẵng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự đêm gặp gỡ giao lưu văn hóa kinh tế du lịch Việt Nam Nhật Bản.
Cùng dự có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Nhật Bản.
Về phía Nhật Bản có ông Nikai Toshihiro, Tổng thư ký Đảng Tự do Dân chủ Nhật Bản, Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Nhật Việt, cùng hơn 1.000 nghị sĩ quan chức doanh nghiệp đến từ Nhật Bản.
Đêm giao lưu đọng lại với nghi lễ tặng sen Oga Nhật Bản, loài hoa được nhân dân Nhật Bản yêu quý trồng ở những nơi trang trọng. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và ông Nikai Toshihiro cùng đại biểu của hai nước thực hiện nghi thức trồng hoa, tượng trưng cho sự chung tay vun đắp tình đoàn kết hữu nghị, hợp tác cùng phát triển.